Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, chủ trì hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tháng 1 năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương toàn thể lực lượng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán, công an các đơn vị địa phương đã tăng cường các biện pháp kiểm tra, chỉ đạo công tác trực, ứng trực, sẵn sàng chiến đấu, bảo đảm an ninh trật tự phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn và tiết kiệm.
Trong tháng 1 đã điều tra khám phá trên 3.100 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt gần 7.200 đối tượng, triệt phá 29 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý hơn 900 vụ, hơn 3.500 đối tượng cờ bạc.
Tội phạm ma túy phát hiện trên 3.400 vụ, gần 4.900 đối tượng, thu giữ trên 80 kg heroin, gần 500 kg và trên 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Tình hình giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giảm cả ba tiêu chí.
Cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy và quá tải trọng, tạo hiệu ứng xã hội tốt, ý thức người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
tội phạm pháp hình sự giảm khoảng hai mươi so với tháng mười hai
Trong 7 ngày nghỉ Tết đã giảm 0,3 vụ trong một ngày so với cái dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Nếu chúng ta cứ cái đà kéo giảm tội phạm như thế này là rất là tốt.
Bộ trưởng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc.
Ngày đêm căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Công tác trực, ứng trực sẵn sàng chiến đấu cũng đã đảm bảo được tất cả các yêu cầu.
Ngay từ những ngày đầu của tháng 1 thì các cái nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2013 đã được các đồng chí triển khai rất nghiêm túc, khí thế lên cao, quyết liệt.
Đặc biệt là đối với các cái vụ án, các cái vụ việc, các cái công tác trọng tâm trọng điểm, rất nhiều những hình ảnh đẹp, toàn lực lượng.
Các đồng chí là hầu như là chưa có nghỉ Tết, không phải chỉ là có đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhưng mà các đồng chí ở hiện trường, các đồng chí ở mặt đường, các đồng chí ở thôn bản, xóm xã.
Thì đều có những cái hành động rất đẹp giúp đỡ nhân dân, gần gũi, nắm được tình hình ở trong dân.
Phát huy những kết quả đã đạt được ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm.
Tạo những bước đột phá, tạo đà cho năm 2023.
Tăng cường tuần tra kiểm soát an ninh trật tự tại địa.
Bàn cơ sở, nhất là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Địa bàn vùng sâu vùng xa, bảo đảm an ninh trên tất cả các lĩnh vực.
Không để bị động, đột xuất bất ngờ.
Ngay sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm như đánh bạc.
Tín dụng đen, trộm cắp, cướp giật tài sản, tội phạm ma túy.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là các tuyến giao thông trọng điểm.
Các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06.
Chuyển đổi số mạnh mẽ trong toàn lực lượng, lan tỏa những chiến công xuất sắc.
Những hình ảnh đẹp, những tấm gương cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Dũng cảm, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tết năm nay là Tết an toàn.
Tai nạn giao thông trong 7 ngày Tết giảm sâu cả ba tiêu chí.
So với cùng kỳ năm 2019 trước khi xảy ra dịch bệnh COVID-19.
So với 7 ngày nghỉ Tết năm 2000.
Tai nạn giao thông cũng giảm về số vụ và số người tử vong.
Đặc biệt là đã giữ được không để xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Chủ trì hội nghị giao ban toàn quốc về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong những ngày đầu xuân năm mới.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương nỗ lực của toàn lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm việc xuyên Tết để đảm bảo an toàn cho mọi cung đường xuân.
Nổi bật trong dịp Tết năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc kiên quyết xử lý các vi phạm về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Bảy ngày nghỉ Tết đã xử lý trên 7.700 trường hợp vi phạm.
Trung bình mỗi ngày 1.100 trường hợp, tăng hơn 6.600 trường hợp so với Tết năm ngoái. Giao thông đã góp phần rất quan trọng và bảo vệ một cái Tết bình yên cho nhân dân. Tai nạn giao thông giảm rất tốt, rất rõ nét. Không chỉ chúng ta làm giảm tai nạn giao thông, còn đảm bảo về an ninh.
Trật tự. Năm nay báo cáo của các bệnh viện lớn Chợ Rẫy, Việt Đức đều khẳng định là tình hình tai nạn giao thông.
Mà dẫn đến do nồng độ cồn giảm rất rõ rệt.
Trên các tuyến giao thông, cảnh sát giao thông các địa phương đã trực tiếp và phối hợp phát hiện 19 vụ phạm pháp hình sự.
Đối tượng giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Đặc biệt hình ảnh hàng nghìn cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông toàn quốc.
Thường trực trên các tuyến đường, tận tình hỗ trợ giúp đỡ trên 250.
50.000 người dân trên hành trình về quê đón Tết, quay trở lại các thành phố lớn đã để lại rất nhiều thiện cảm. Người dân, người ta đi đường ban đêm, người ta về quê ăn Tết, người ta gặp khó khăn, người ta hỏng xe, người ta hết xăng, người ta gặp sự cố, con người ta ốm, vợ người ta đau, rồi người ta hoạn nạn trên đường, người ta đi lạc trên đường mà ban đêm như thế.
Thì người ta gặp được cảnh sát giao thông, các đồng chí cảnh sát giao thông thì người ta mừng rơi nước mắt.
Chỉ những cái việc đó thôi thì chúng ta đã mang lại những cái niềm vui rất lớn cho cả gia đình, cả một cái dòng họ.
Lưu ý ngay sau Tết, các lễ hội sẽ tổ chức quy mô lớn, tập trung đông người, gây áp lực lên hạ tầng giao thông.
Tăng nguy cơ ùn tắc và tai nạn giao thông.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông bắt tay ngay vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Năm nay chúng ta sẽ chọn cái chuyên đề về.
Nồng độ cồn và cái kỷ cương, kỷ luật trong chấp hành luật giao thông.
Kể cả có người điều khiển giao thông và kể có người thi hành pháp luật về giao thông.
Và đây là mệnh lệnh chiến đấu, đây là kế hoạch chiến đấu của lực lượng cảnh sát công an nhân dân.
Trước mắt, cảnh sát giao thông cả nước tiếp tục tập trung triển khai lực lượng các tuyến giao thông huyết mạch.
Cửa ngõ ra vào các thành phố lớn, đảm bảo an ninh an toàn giao thông thông suốt.
Tại những nơi tổ chức lễ hội đầu xuân. Sau 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.